6 tháng đầu năm 2019, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo chỉ đạo toàn quân triển khai toàn diện các nhiệm vụ.
Trong đó tập trung đột phá thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm, tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trên tất cả các mặt công tác.
Đây là nội dung Bộ Quốc phòng báo cáo tại Hội nghị quân chính toàn quân.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đến dự hội nghị.
Bộ Quốc phòng đã thường xuyên nắm chắc, đánh giá dự báo đúng tình hình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước có đối sách xử lý kịp thời, hiệu quả các tình huống.
Không để bị động bất ngờ, nhất là trên các hướng chiến lược, địa bàn chiến lược.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Chỉ đạo toàn dân thực hiện tốt vai trò nòng cốt xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân ngày càng vững chắc.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an và các lực lượng thực hiện có hiệu quả chỉ thị 46 của Bộ Chính trị, Nghị định 77 của Chính phủ, góp phần bảo vệ an ninh.
Gia, giữ vững trật tự an toàn xã hội và các sự kiện chính trị của đất nước.
Tổ chức tốt các cuộc diễn tập, xây dựng và có phương án sẵn sàng ứng phó kịp thời, hiệu quả các tình huống.
Các lực lượng thực thi pháp luật của quân đội đã làm tốt công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chỉ tính riêng bộ đội biên phòng đã triệt phá thành công nhiều vụ án ma túy lớn.
Bắt giữ 547 vụ với 1.062 đối tượng, thu giữ 1.062 kg ma túy các loại.
Phối hợp tốt với các ban bộ.
Ngành trung ương và địa phương triển khai hiệu quả công tác đối ngoại, công tác hội nhập quốc tế.
Và đối ngoại quốc phòng được mở rộng, đi vào chiều sâu, hiệu quả thiết thực.
Góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng phát triển đất nước.
Sáu tháng cuối năm 2019, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng xác định các nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, đánh giá chính xác, dự báo đúng tình hình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước có đối sách xử lý thắng lợi các tình huống.
Không để bị động bất ngờ, nhất là trên các hướng chiến lược, địa bàn chiến lược.
Trình Chính phủ ban hành kế hoạch, chương trình hành động về các chiến lược quốc phòng, quân sự và các đề án, dự án.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả hội nhập quốc tế, đối ngoại quốc phòng.
Chủ động nghiên cứu tham mưu với Đảng, Nhà nước, giải quyết tốt quan hệ về quốc phòng.
Tạo thế cân bằng chiến lược với các nước, đẩy mạnh hợp tác quốc phòng song phương thực chất, ổn định và hiệu quả.
Chủ động chuẩn bị tốt về mọi mặt để tham gia các hoạt động khi Việt Nam là Chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Góp phần nâng cao vị thế của quân đội và đất nước trên trường quốc tế.